Tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai, trời chủ yếu là không mưa.
Nhưng trong hai ngày 15 và ngày 16, do ảnh hưởng của rãnh thấp có trục đi qua khu vực.
Nên mưa rào và rông xuất hiện rải rác.
Mưa với lượng khá sẽ tập trung chủ yếu ở các tỉnh vùng núi và Trung Du.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới ổn định là từ 30 đến 33 độ.
Tại phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Tập trung chính tại vùng núi và Trung Du.
Trong ngày 15 và ngày 16 thì mưa sẽ có xu hướng gia tăng đều cả về diện và lượng.
Riêng Lai Châu và Điện Biên có khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to.
Cần đề phòng khả năng xuất hiện lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Thời tiết trong những ngày tới vẫn mát mẻ khi nhiệt độ giao động là từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Mưa cũng sẽ tạm giảm, ngày có nắng với nền nhiệt tăng nhẹ so với.
bốn giờ trước đó, phổ biến là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Và sang ngày 15 và ngày 16 thì mưa sẽ gia tăng trở lại trên khu vực.
Nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Chuyển sang các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, do chịu ảnh hưởng của gió đông trên cao.
Nên mưa có thể tăng lên diện giải rác.
Cục bộ ven biển có thể xuất hiện mưa với lượng khá vào thời điểm đêm và sáng.
Ban ngày thì vẫn có những khoảng khô ráo với nhiệt độ không quá mức là 34 độ.
Đến với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Trong ngày mai, mưa có xu hướng tạm giảm hơn về diện và lượng.
Và sẽ chỉ còn xuất hiện cục bộ vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng, sau đó thì sang ngày 15 và ngày 16.
Mưa sẽ tăng lên diện giải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trưa chiều tại khu vực Tây Nguyên.
Giao động là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông chủ yếu.
Trong chiều tối mai, ngày nắng.
Sau đó thì mưa tăng lên về diện và cường độ.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.